với nguyễn thu huyền nguyễn bá thành phạm thị thu huyền nguyễn đắc huy ngọc miu bị tuyên mười sáu năm tù về tội tàn trữ trái phép chất ma túy
Tổng cộng các bị cáo sản xuất được 120 kg ma túy dạng bột và 84,6 kg tinh chất, dập thành 500.000 viên thuốc lắc mang về chỗ ở của Dương trên đường Nguyễn Du, quận 1 cất giấu, rồi đưa ra Hà Nội, Hải Phòng tiêu thụ. Các bị cáo đã tiêu thụ trót lọt 18 kg, tương đương 72.000 viên ma túy, còn lại công an thu giữ tại chỗ ở của Dương và Ngọc. Hội đồng xét xử nhận định hành vi của Dương là đặc biệt nguy hiểm cho xã hội, lôi kéo nhiều người cùng phạm tội, bị cáo có nhân thân đặc biệt xấu, nhiều án tích chưa được xóa. Từ đó, tòa tuyên phạt Văn Kính Dương mức án tử hình về tội sản xuất trái phép chất ma túy, tù chung thân về tội mua bán trái phép chất ma túy, 8 đến 9 năm tù về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 3 đến 4 năm tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ, 1 đến 2 năm tù về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức. Tổng hợp hình phạt, bị cáo phải chịu mức án tử hình. Tương tự, 4 bị cáo khác cũng nhận án tử hình là Nguyễn Đức Kỳ Nam, Lê Văn Mang, Phạm Bảo Quân, Lê Hương Giang. Tuyên án chung thân đối với Nguyễn Thu Huyền, Nguyễn Bá Thành, Phạm Thị Thu Huyền, Nguyễn Đắc Huy. Ngọc Miêu bị tuyên 16 năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy. Tòa cũng áp dụng hình phạt bổ sung buộc Dương nộp 200 triệu đồng. 4.
Với thế mạnh của đặc khu kinh tế huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang, trên đà phát triển mạnh mẽ trong những năm gần đây.
Đặc biệt là ngành du lịch nghỉ dưỡng, bất động sản.
Góp chung vào thành quả đó thì phải nói đến những người dân mà có công khai khẩn đất hoang, bám biển giữ đất.
Do đó, khi kinh tế phát triển thì cần phải đảm bảo quyền lợi của người dân, tránh việc khiếu kiện kéo dài.
Năm 2011, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc giao cho công ty cổ phần 99 Núi làm chủ đầu tư dự án phát triển khu du lịch.
Ven biển Bắc Bãi Trường tại xã Dương Tơ, với kỳ vọng sẽ thúc đẩy phát triển du lịch, kinh tế của địa phương.
Trong các đơn thư cầu cứu các cơ quan ban ngành, các hộ dân bị thu hồi đất để làm dự án trên cho rằng.
Đất của họ đã được cấp sổ đỏ, sinh sống và canh tác trồng cây lâu năm hàng chục năm qua.
Nhưng vẫn bị Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc thu hồi để giao cho doanh nghiệp.
Sau khi người dân khởi kiện, Tòa án Nhân dân các cấp đã tuyên hủy các quyết định thu hồi đất sai quy định của Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc.
Gia đình khởi kiện ra tòa, được tòa.
Công nhận là bên phía gia đình thắng kiện.
Thì Ủy ban nhân dân là huyện Phú Quốc cũng không tự nguyện mà để là thi hành bản án.
Bây giờ đất của tôi mà đất ở lâu đời lắm rồi, mà đất của cha mẹ qua đời để lại cho tôi mà mấy chục năm rồi.
Nhà nước không có bồi thường cho tôi không đồng ý, tôi không đi.
Tôi ở hoài, phải bồi thường cho thỏa đáng tôi mới đi.
Người dân cũng cho rằng.
Chính quyền thu hồi đất để giao cho doanh nghiệp làm dự án khu du lịch ven biển.
Nhưng lại xảy ra tình trạng phân lô, bán nền.
Trong khi đó, tiền hỗ trợ đền bù cho thành quả lao động trên đất, diện tích đất bị thu hồi thì rẻ mạt.
Mới đây, ngày 24 tháng 7, Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc lại tiếp tục ra văn bản thông báo.
Vận động, chấp hành quyết định cưỡng chế thu hồi đất khiến người dân bức xúc.
Trước đó, tòa đã tuyên buộc thu hồi các quyết định của Ủy ban Nhân dân huyện này.
Các cơ quan chức năng phải xem xét là chỉ đạo liền dừng cái quyết định đó là cưỡng chế ngày 27 tháng 5 năm 2022.
Đúng theo quy định pháp luật.
Còn nếu công ty cứ thương lượng giá đúng thì tôi sẵn sàng giao đất ra đi.
Còn nếu không thương lượng đúng giá, gia đình tôi không đồng ý ra đi.
Tại đất này là đất từ đời ông tới đời cha đã được nhà nước công nhận.
Rất nhiều cái bức xúc và sai luật pháp là sai chồng sai của địa phương huyện này.
Thứ nhất là năm 2016.
Tòa án huyện Phú Quốc đã hủy các quyết định thu hồi đất của tôi.
Sau đó thì công ty 99 núi vẫn tiếp tục xây dựng một số hạng mục trên công trình.
Tôi cũng đơn thư kêu các chỗ các vùng rồi nhưng mà dưới địa phương này cũng không ai giải quyết cả.
Và sau đó vẫn liên tục ra những cái quyết định trái pháp luật.
Thứ hai là cưỡng chế tôi ngay trong cái đất mà đã được xác định rõ ràng rồi.
Nhưng mà sau đó là cũng cưỡng chế trong lúc tôi không có nhà và lấy đi.
Toàn bộ tài sản tôi.
Kể từ khi bản án của Tòa án Nhân dân các cấp của tỉnh Kiên Giang có hiệu lực từ tháng 8 năm 2000.
Nhưng sau đó chưa được thi hành. Các cơ quan ban ngành trung ương như Văn phòng Trung ương Đảng.
Ban dân nguyện, Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Văn phòng Chính phủ, Thanh tra Bộ Tài nguyên và Môi trường.
Bộ Công an đã nhận được đơn tố cáo kêu cứu của người dân bị thu hồi đất.
Và có chuyển đơn chỉ đạo tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Kiên Giang kiểm tra, xác minh đơn thư của người dân.
Trước đó, người dân đã có đơn thư gửi từ xã, huyện đến tỉnh.
Song đến nay, vụ việc vẫn chưa có hồi kết.
Truyền hình Công an Nhân dân đã liên hệ với Ủy ban Nhân dân huyện Phú Quốc.
Để tìm hiểu thêm về vụ việc và sẽ tiếp tục thông tin đến người dân.
Khác với nhận định ban đầu là điểm thi tuyển sinh vào lớp 10 tại thành phố Hồ Chí Minh năm nay có thể là sẽ cao.
Vì đề thi dễ hơn những năm trước.
Nhưng mà thực tế sau khi Sở Giáo dục Đào tạo thành phố công bố điểm thi vào sáng nay.
Cho thấy là điểm thi năm nay không cao như kỳ vọng.
Tại buổi họp báo công bố điểm thi vào lớp 10, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh cho biết.
Kỳ thi năm nay có hơn 82.000 thí sinh dự thi, tỷ lệ dự thi chiếm tỷ lệ 99.
Đề thi bám sát chỉ đạo của phòng chuyên môn, kiên trì chủ trương đổi mới.
Không kiểm tra kiến thức máy móc, kiến thức mà các em phải hiểu biết.
Và vận dụng kiến thức vào giải quyết thực tiễn.
Công tác chấm thi được thực hiện nghiêm túc, đảm bảo công bằng cho tất cả thí sinh.
Khâu chấm thi thì chúng ta cũng vận dụng cái thông tư 15 của Bộ Đào tạo là có chấm hai vòng độc lập.
Có chấm kiểm tra.
Thì việc mà chấm kiểm tra giúp cho cái trưởng ban chấm nắm được cái tình hình chấm thi tại các tổ.
Có cái sự điều chỉnh kịp thời, nếu có thì chấm kiểm tra năm nay cũng chấm đủ 5% cái số lượng các cái bài.
Mà giám khảo đã chấm.
Tức là cái đội ngũ chấm kiểm tra cũng là những cái thầy cô giáo có trình độ chuyên môn cao.
Để giúp cho hội đồng chấm kiểm soát được cái tình hình chấm.
Đảm bảo cái khách quan, công bằng giữa tất cả các tổ chấm kỳ thi tuyển sinh lớp 10.
Nhìn chung về mặt bằng điểm thi, các môn năm nay không cao hơn nhiều so với năm trước.
Dù đề thi được đánh giá là dễ hơn.
Năm nay không có thí sinh nào đạt điểm 10 môn ngữ văn.
Mặc dù tỷ lệ thí sinh đạt từ điểm.
8 trở lên khá cao, cao nhất trong số 3 môn thi tuyển sinh lớp 10.
Môn toán có 408 thí sinh đạt điểm 10, môn tiếng Anh có 118 thí sinh đạt điểm 10.
Tỷ lệ học sinh đạt điểm giỏi từ 8 điểm trở lên chỉ tăng khoảng từ 5 đến 7% mỗi môn.
Ở môn văn, năm trước chỉ có 10%, năm nay là 16%.
Môn toán năm trước 7,67%, năm nay 13,9%.
Môn tiếng Anh năm trước 9,7%, năm nay 14%.
Do cái yêu cầu, tức là định hướng của lãnh đạo sở.
Độ khó của đề thi phải có cái điều chỉnh để đảm bảo được cái điều kiện mà khó khăn cho trong hình tổ chức dạy và học.
Cái đề cho chúng ta cân nhắc trên một cái ma trận đề.
Tức là khi yêu cầu ở mức độ nhận biết, mức độ vận dụng và mức độ phân tích tổng hợp.
Thì cái đề thi của chúng ta nó đảm bảo được các ý đồ phân hóa đó.
Tuy nhiên cái câu hỏi mà để các em học sinh mà học lực trung bình thì có thể làm được 4 năm.
Thì chúng ta có thể là nâng lên một chút.
Cái điểm cái chỗ mà cái ma trận ở khung điểm trung bình có thể nâng lên 6.
Để đảm bảo được là trong cái thời gian khó khăn về cái Covid-19 thì cái ôn tập của các em mà hạn chế hơn.
Thì các em vẫn làm bài được độ từ điểm trung bình trở lên.
Tuy nhiên cái chỗ mà dễ với khó là nó phân hóa chỗ điểm điểm giỏi.
Thì có chênh lệch một chút, chênh lệch mà cái đề này thì các em học sinh mà khá giỏi thì sẽ làm được khá tốt.
Sau khi xem điểm thi,
Dự kiến ngày 29 tháng 7, Sở Giáo dục Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh sẽ công bố điểm chuẩn vào lớp 10 chuyên và lớp 10 tích hợp.
Danh sách các thí sinh được tuyển thẳng.
Kính thưa quý vị, nhân kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Sáng nay ngày 27 tháng 7, đoàn đại biểu Thành ủy, Hội đồng Nhân dân.
Ủy ban Nhân dân, Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam do Phó Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân Tp Hcm Nguyễn Thành Phong làm trưởng đoàn cùng nhiều đơn vị lực lượng vũ trang trên địa bàn thành phố.
Đến dân hương, dân hoa các anh hùng liệt sĩ tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố, quận 9, tp hcm.
Tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố, các đại biểu đã dành phút mặc niệm tưởng nhớ anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Những người con ưu tú của dân tộc đã không tiếc xương máu vì độc lập tự do của Tổ quốc và hạnh phúc của nhân dân.
Sau lễ dâng hương dâng hoa các anh hùng liệt sĩ, các đại biểu đã đến thắp hương từng ngôi mộ.
Nơi an nghỉ của 14.500 anh hùng liệt sĩ để tưởng nhớ và tri ân.
Sau khi viếng nghĩa trang liệt sĩ tp hcm, đoàn đã đến viếng dân hương dân hoa tri ân các thế hệ lãnh đạo.
Các bậc lão thành cách mạng đã có những cống hiến to lớn trong công cuộc xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Tại nghĩa trang tp hcm tại quận Thủ Đức.
Cũng trong ngày 27 tháng 7 tại nghĩa trang liệt sĩ thành phố.
Có hàng ngàn đơn vị tổ chức cá nhân đến viếng dân hương anh linh các anh hùng liệt sĩ.
Đây là hoạt động truyền thống hàng năm của Thành phố Hồ Chí Minh nhằm tri ân công lao của các anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh vì độc lập tự do của dân tộc, tri ân những cống hiến to lớn của các thế hệ lãnh đạo thành phố.
Các bậc lão thành cách mạng.